Và mua bán khoảng 70 tấn mũ cao su nhưng không có kho hàng, phương tiện vận chuyển.
Đáng chú ý, công ty Bảo Long không phát sinh chi phí liên quan đến hoạt động kinh doanh mua bán cao su.
Như thuê container hoặc bao bì đóng gói, thuê cần cầu, xe nâng hàng để bốc xếp hàng hóa khi nhận hàng hoặc xuất bán.
Còn công ty Thành Phước có vốn điều lệ khoảng 10 tỷ đồng, doanh thu năm 2018 là gần 360 tỷ đồng.
Lỗ hơn 2,7 tỷ đồng và năm 2019 vọt lên hơn 2 tỷ đồng nhưng chỉ lãi 219 triệu đồng.
Hai công ty có dấu hiệu sử dụng hóa đơn bất hợp pháp, kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng.
Hợp thức hóa chi phí đầu vào, làm giảm thuế thu nhập, thu nhập chịu thuế và thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp ngân sách nhà nước.
Chỉ trong một thời gian ngắn, đối tượng đã lợi dụng công việc là nhân viên của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam.
Thịnh Vượng chi nhánh Hà Tĩnh, gọi tắt là VPBank Hà Tĩnh, đã dùng thủ đoạn đặt vấn đề cần vay tiền để đảo khế cho khách hàng.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Với hành vi này, Nguyễn Thị Vân, chú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bị can để điều tra.
Sau khi nhận đơn tố giác của nhiều bị hại trên địa bàn, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Bước đầu làm rõ, Nguyễn Thị Vân đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 3 tỷ đồng. Tại cơ quan điều tra, Vân khai nhận.
Trong thời gian ngắn từ tháng 6 năm 2020 đến cuối tháng 7 năm 2020, đối tượng đã lợi dụng là nhân viên phòng kinh doanh của VPBank Hà Tĩnh.
Đã dùng thủ đoạn đặt vấn đề cần vay tiền để đảo khế cho khách hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản dùng vào việc cá nhân.
Quá trình điều tra ban đầu xác định Vân đã chiếm đoạt của 4 bị hại gần 3 tỷ đồng, sau đó cắt liên lạc bỏ trốn khỏi địa phương.
Để phục vụ quá trình điều tra, tìm bị hại của vụ án, Công an tỉnh Hà Tĩnh đề nghị những ai là bị hại liên quan đến vụ án.
Đối tượng nêu trên liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh có địa chỉ tại số 268 đường Nguyễn Huy Tự.
Phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh theo số điện thoại 069 292 8312 hoặc điều tra viên Nguyễn Xuân Thanh.

Phòng Cảnh sát Hình sự Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt ra quân và liên tiếp bắt giữ hai nhóm đối tượng.
Chuyên thực hiện hành vi trộm cắp xe máy trên địa bàn quận Sơn Trà và các địa phương lân cận.
Đáng lưu ý là hai nhóm này thường nhắm đến các loại xe có giá trị lớn để thực hiện trộm cắp.
Cụ thể, nhóm 1 gồm Mai Văn Nhớ, Mai Văn Thịnh cùng chú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Và Trần Triệu Lợi, chú tại phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Vào cuối tháng 9.
Năm 2020, các đối tượng đã cấu kết chặt chẽ với nhau để trộm cắp xe máy.
Vốn là bạn bè của nhau nên Nhớ và Thịnh thường xuyên điều khiển xe máy đi thăm dò ở các khu dân cư thưa người.
Hay dạo quanh các bãi biển xem người dân sơ hở thì thực hiện ngay việc trộm cắp.
Sau khi lấy được xe, cả hai đem về cho đối tượng Lợi bán lại.
Số tiền có được, ba đối tượng chia nhau tiêu xài cá nhân.
Nhóm thứ hai gồm Nguyễn Đình Quang chú tại Đại Lộc, Quảng Nam.
Và Cao Quốc Huy chú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 7 năm 2020, Quang thường xuyên chở Khưu Hoài Vũ.
Đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, và Cao Quốc Huy.
Đi quanh các khu vực dân cư, lợi dụng người dân để xe máy trước nhà hay hàng quán không có người trông coi.
Liền thực hiện bẻ khóa trộm cắp xe máy.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, nhóm này đã thực hiện được 6 vụ.
Phần lớn là các loại xe có giá trị cao để bán lấy tiền chia nhau.
Công an quận Sơn Trà hiện đã truy thu được 4 xe máy và tiếp tục làm rõ các đối tượng có liên quan.
Công an xã Yalop, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc vẫn đang phối hợp cùng với bộ đội biên phòng.
Và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm một nam thanh niên bị nước lũ cuốn trôi, mất tích trong đêm.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 6 tháng 10, anh Quốc Đình Huy, chú tại xã Bình Thuận.
thị xã buôn hồ tỉnh đắk lắc điều khiển xe máy mang biển kiểm soát bốn mươi chín g một trăm linh hai nghìn năm trăm mười bảy
02517 chở theo sau là anh Phạm Thành Luân, chú tại huyện Di Linh.
Tỉnh Lâm Đồng, lưu thông trên đường liên thôn thuộc xã Yalop, huyện Ea Súp.
Khi đến giữa cống số 2 thuộc thôn Đoàn thì bất ngờ nước lũ đổ về mạnh, dâng cao dẫn đến xe bị chết máy.
Lúc này do nước chảy xiết nên hai người hoảng loạn bỏ lại chiếc xe rồi chạy quay lại vào bờ.
Tuy nhiên cả hai đều bị nước lũ cuốn trôi.
Sau đó anh Huy bơi được vào bờ, còn anh Luân đã bị nước lũ cuốn trôi mất tích.
Nhận được tin báo, công an xã Yalop đã cùng với lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường tổ chức tìm kiếm.
Được biết những ngày qua trên địa bàn huyện Ea Súp có mưa lớn, nước từ thượng nguồn đổ về khiến cho mực nước ở các sông suối lên cao, chảy xiết.
Anh Huy và anh Luân là người từ nơi khác đến đây làm công nhân mới được mấy ngày.
Không nắm được tình hình mưa lũ trên địa bàn nên đã xảy ra sự việc đáng tiếc.
Trong khi đó, trận mưa lớn xảy ra từ đêm ngày mùng 5 đến rạng sáng ngày mùng 6.

Đã khiến cho nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai bị thiệt hại nặng nề cả về người và tài sản.
Các cấp, các ngành, địa phương và người dân đang nhanh chóng khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Theo thống kê, huyện Bát Sát là địa phương thiệt hại nặng nề nhất với một người tử vong, 214 nhà bị ảnh hưởng.
Trong đó hai nhà bị hỏng trên 90%, 109 nhà bị ngập, 103 nhà bị sạt lở, hàng chục hecta lúa rau màu bị ngập.
Tỉnh lộ 156B bị sạt 4 điểm, tỉnh lộ 156 bị sạt lở ta lưu dương.
Hai điểm, nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông cục bộ.
Cùng với huyện Bát Sát, mưa lớn cũng gây ngập úng và hư hỏng nhiều nhà cửa, tài sản và hoa màu của người dân.
Tại thành phố Lào Cai, huyện Bảo Thắng, huyện Văn Bàn và huyện Bảo Yên.
Hiện các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai vẫn đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tiếp tục giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, đồng thời thống kê lên phương án hỗ trợ cho người dân.
Trong những ngày tới, di chuyển những hộ dân đang sinh sống trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Tiếp tục thông tin về áp thấp, vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 11,3 đến 12,3 độ Vĩ Bắc, 110,5 đến 111,5 độ Kinh.
Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Phú Yên đến Khánh Hòa khoảng 170 km về phía đông.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Phú Yên đến Khánh Hòa.
Đến 7 giờ sáng ngày mai 8 tháng 10, vị trí tâm áp thấp ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc, 106,0 độ Kinh Đông. Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nối với vùng áp thấp kết hợp với không khí lạnh và gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Nghệ An đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới đi qua Trung Bộ, trên giải hội tụ nhiệt đới tồn tại các vùng áp thấp.
Có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới và kết hợp với hoạt động của không khí lạnh.
Nên từ nay cho đến ngày 11 tháng 10, ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm một đợt.
Các tỉnh Bắc Tây Nguyên có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 350 mm một đợt.
Các tỉnh Nam Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt.
Cảnh báo từ nay đến ngày 9 tháng 10 là cao điểm của đợt mưa.
Sau ngày 11 tháng 10, mưa lớn ở các tỉnh Trung Bộ có diễn biến phức tạp và có khả năng kéo dài.